Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một vụ tàng trữ.
Tiêu thụ hàng trăm sản phẩm thuốc tây không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình tuần tra, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Ea Leo phát hiện đối tượng Vũ Văn Hạnh.
Chú huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk đang chở một thùng các tông bên trong có chứa vật tư y tế bao gồm.
Khẩu trang y tế, kit xét nghiệm nhanh covid mười chín và các loại thuốc tây.
Tại thời điểm kiểm tra, Hạnh không xuất trình được chứng từ hóa đơn cũng như nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Tiếp tục kiểm tra nhà và nơi thuê trọ của Hạnh, tổ công tác phát hiện hơn 180 loại gồm thuốc tây.
Vật tư y tế, thực phẩm chức năng cũng không có hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Vũ Văn Hạnh khai nhận các sản phẩm này được mua từ nhiều nguồn trôi nổi trên thị trường.
Để nhập bán lại cho các tiệm thuốc tây trên địa bàn huyện Ea Hờ Leo.
Không chỉ tại Đắk Lắk, liên tiếp nhiều vụ vận chuyển mua bán hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng vừa được lực lượng chức năng các địa phương phát hiện và bắt giữ.
Tại Gia Lai, ngày 26 tháng 12, tại khu vực phường Hội Thương, thành phố Pleiku.
Lực lượng công an phát hiện Nguyễn Thanh Phong, trú tại địa phương, đang cất giấu nhiều thùng hàng.
Chứa thuốc lá điếu mang nhiều nhãn hiệu nước ngoài với tổng số lượng 29.500 bao.
Tại hiện trường, Phong khai nhận mua số thuốc lá trên.
để bán lại kiếm lời tiêu thụ trên địa bàn thành phố Pleiku.
Công an tỉnh Gia Lai đã tiến hành tạm giữ đối tượng và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Còn tại Kiên Giang, công an thành phố Phú Quốc đang củng cố hồ sơ để xử lý hai cá nhân.
Về hành vi mua bán hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Phú Quốc phát hiện Phạm Phi Long.
trú tại Hải Phòng đang giao thuốc lá điện tử cho khách.
Kiểm tra nơi ở của Long tại phường Dương Đông, công an thu giữ hơn 1.000 sản phẩm thuốc lá điện tử.
Không có hóa đơn chứng tử.
Tiếp đó, hơn 650 sản phẩm là thuốc lá điện tử, tinh dầu và phụ kiện kèm theo.
Đã được phát hiện tại một cửa hàng bán thuốc lá điện tử trên địa bàn phường Dương Đông.
Do Nguyễn Bửu Long, trú tại thành phố Cần Thơ làm chủ.
Đáng chú ý, cửa hàng này không có giấy phép kinh doanh và toàn bộ số hàng nói trên.
Cũng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cuối năm, khi dịch Covid-19 có chiều hướng bùng phát trở lại.
Khiến người dân gặp vô vàn khó khăn. Đây cũng là thời điểm nhu cầu vay.
Và tiêu dùng của người dân tăng cao.
Lợi dụng tâm lý này thì hoạt động tín dụng đen đã thâm nhập, nở rộ và phát triển.
Với nhiều hình thức, thủ đoạn tinh vi như là cho vay trực tuyến, vay qua ứng dụng.
Hay là lập các tài khoản hội nhóm trên mạng xã hội, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Với thủ tục nhanh gọn, thuận tiện, chị Hát đã lên mạng tìm kiếm các địa chỉ vay tiền online.
Chỉ chưa đầy 2 phút giao dịch qua điện thoại, chị đã cung cấp cho bên vay.
Các thông tin cá nhân của mình rất nhanh gọn và đơn giản.
Cuối cùng, chị Hát cũng đã vay được 20 triệu đồng. Cứ vay mượn em nọ trả em kia, dần dần.
Các đối tượng vay rất đa dạng, không chỉ có doanh nghiệp nhỏ, hộ kinh doanh cá thể.
Tín dụng đen còn nhắm đến cả những tiểu thương. Lượng tiền cần vay của những đối tượng này không lớn.
Nhưng số lượng người vay lại khá nhiều do không tìm hiểu rõ về cách tính lãi suất.
Nên dễ bị sập bẫy.
Phải trả lãi gấp nhiều lần tiền vay gốc.
Bản thân tôi thì cũng đã từng có những cái công việc rất là gấp và cần thiết phải là vay những cái khoản vay nóng như thế.
Những cái khoản vay gấp như thế thì thực sự là tôi thấy là nó rất là khó khăn.
Đến lúc mà khi vay thì rất là dễ dàng, nhưng mà khi trả nợ thì rất là khó khăn và rất là vất vả.
Để có thể mà trả được cái món nợ như thế với cái khoản lãi suất rất là cao.
Tỷ lệ lãi suất.
Hay nói cách khác tức là nó như một cái dạng vay cho vay nặng lãi và nó làm cho khốn cùng.
Có những người mà chỉ vay chục triệu mà chỉ sau khoảng một tháng, 2 tháng nó lên hàng trăm triệu.
Vài trăm triệu và khiến cho người ta cùng quẫn.
Thì cái đấy là những cái mà theo cá nhân tôi thì cái đấy là phải tuyệt đối dẹp bỏ dưới mọi hình thức.
Theo các chuyên gia.
Quy mô tín dụng đen hiện chiếm từ 6 đến 8% tổng dư nợ nền kinh tế.
Sở dĩ tín dụng đen vẫn phát triển là vì thị trường này phù hợp với nhiều đối tượng vay.
Được biết, các bộ ngành chức năng sẽ tiếp tục quản lý, xử lý nghiêm cơ sở biến tướng thành hoạt động tín dụng đen.
Nhà nước phải kích thích cái bộ phận vay ngân hàng ấy, là vay chân chính.
Hiện nay mấy ngân hàng đang giảm, đua nhau giảm 0,5 đến 1% đối với lãi vay đấy.
Cho vay các khoản đấy.
Nhưng mà vay tiêu dùng thì nó có khác một chút.
Vì số lượng cái trị giá nó nhỏ và nó nhanh.
Thì cái này cũng phải chú ý.
Chứ còn vay của tư nhân mà.
Theo tôi, chuyên gia có lời khuyên là không nên.
Bởi vì có thể lãi suất thấp, có thể rất nhanh là đưa tiền đến anh.
Nhưng mà rồi anh chậm trả nó tính rất ghê.
Rồi lãi suất cao, tất cả cái đó là chúng ta không nên làm.
Chúng ta cần phải tăng cường, tăng nặng các cái chế tài xử lý xử phạt đối với tội phạm cho vay nặng lãi.
Tội phạm lợi dụng cái hình thức là cho vay để nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân.
Và đạt được mục đích làm sao phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả đối với loại tội phạm này.
Cái giải pháp thứ ba là theo tôi là cần phải tăng cường các hoạt động tuyên truyền, phổ biến, giáo dục các kiến thức pháp luật có liên quan đến các hoạt động tín dụng đen.
Để đông đảo các tổ chức, các công dân chúng ta có ý thức chấp hành tốt các hoạt động cho vay cũng như hoạt động đi vay.
Cuối cùng, quan trọng hơn.
Cả vẫn là ý thức của người dân, cộng đồng trong phòng chống tín dụng đen.
Mỗi khi có nhu cầu tín dụng thực sự, người dân hay doanh nghiệp nên tìm kiếm các nguồn thông tin chính thức từ các tổ chức tài chính.
Tham khảo ý kiến tư vấn chính thống trước khi quyết định vay tiền.
Trong vụ án can thiệp trái pháp luật tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng thầu.
Trong đó bị cáo Nguyễn Đức Trung bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội Nguyễn Văn Tứ bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài bị cáo Nguyễn Đức Trung, Nguyễn Văn Tứ, năm bị cáo còn lại gồm Phạm Thị Kim Tuyến.
Nguyên trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội, Phạm Thị Thu Hường.
Nguyên Chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư, Lê Duy Tuấn, Giám đốc kinh doanh Công ty Đầu tư và Phát triển Đông Kinh.
Võ Việt Hùng, nguyên giám đốc Công ty Đầu tư và Phát triển Đông Kinh, Nguyễn Tiến Học, nguyên phó giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Bị truy tố cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2016 đến cuối năm 2018, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư.
Thực hiện hai gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký kinh doanh trên địa bàn tp Hà Nội năm 2016.
Quá trình tổ chức thực hiện hai gói thầu số hóa trên, các bị cáo Tứ, Học, Tuyến và Hường đã thực hiện hành vi can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu.
Bị cáo Trung bị xác định là đã chỉ đạo đình chỉ, dừng thực hiện trái pháp luật gói thầu số hóa năm 2016.
Tạo điều kiện cho Nhật Cường tham gia đấu thầu và trúng thầu. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hải Phòng kết hợp cùng các đơn vị chức năng vừa phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Đỗ Đức Kiểm và Nguyễn Thị Hằng.
Có hành vi mua bán trái phép hơn 2 viên ma túy hậu tổng hợp.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng phát hiện một bọc ni lông màu xanh bên trong chứa 2.214 viên nén màu xanh.
Là ma túy tổng hợp với trọng lượng 974 gram. Đối tượng Kiểm khai nhận số ma túy trên được mua từ vùng núi Tây Bắc mang về địa bàn thành phố để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Đỗ Đức Kiểm là đối tượng có 10 tiền án tiền sự về các tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tòa nhân dân tỉnh Sơn La đã mở phiên xét xử sơ thẩm hình sự vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng tại Sở Y tế tỉnh Sơn La đối với 8 bị cáo.
Theo cáo trạng, 6 bị cáo Bùi Thị Hoa, Mai Anh Tuấn, Bùi Thị Thu, Tạ Ngọc Trức, Hoàng Vũ Quyển, Trần Minh Đức bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Còn hai bị cáo Nguyễn Thị Kim An và Sa Văn Khuyên bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quá trình điều tra xác định các đối tượng trên đã có sai phạm trong quá trình thực hiện gói thầu mua sắm trang bị y tế tuyến xã, tuyến cơ sở y tế.
Nhiều danh mục hàng hóa thiết bị y tế không đúng với danh mục trong hồ sơ mời thầu, hồ sơ dự thầu và hợp đồng đã ký, gây thiệt hại ngân sách của nhà nước.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay 27 tháng 12, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Tất Thành Cang và 19 bị cáo đã bị Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra xét xử về tội tham mô tài sản.
Và tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, gây thiệt hại 1.103 tỷ đồng.
Đây là vụ án sai phạm liên quan đến công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn.
Đại diện của Ủy ban Nhân dân tp Hcm tham gia phiên tòa với tư cách người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan.
Cùng tham gia phiên xử với tư cách người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan là công ty Nguyễn Kim, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp Tân Thuận.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tân Thuận, Ban đổi mới quản lý doanh nghiệp thành phố, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Chi cục Tài chính Doanh nghiệp, Sở Tài chính tp hcm và 16 cá nhân khác.
Bị hại trong vụ án được xác định là công ty Sadeco, có 43 luật sư tham gia bào chữa cho các bị cáo.
Sadeco có vốn điều lệ là 170 tỷ đồng, gồm vốn cổ đông IBC 44%, Văn phòng Thành ủy 16,7%, Tacomvest 14,1%.
Năm 2016, IBC bắt đầu đấu giá bán vốn của Sài.
Sadeco. Tháng 4 năm 2017, Tề Trí Dũng với tư cách Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco, Tổng Giám đốc Công ty Tân Thuận tức IBC.
Vốn nhà nước thuộc Ủy ban Nhân dân tp hcm cùng các thành viên được giao đại diện phần góp vốn của thành phố.
Đã không thực hiện theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố phần chuyển nhượng phần vốn nhà nước phải qua đấu giá.
Xác định theo giá thị trường mà sử dụng kết quả thẩm định của HSC, doanh nghiệp không có chức năng thẩm định.
Bán 9 triệu cổ phần cho công ty.
Nguyễn Kim với giá 40 đồng một cổ phần, thấp hơn giá thị trường rất nhiều.
Phương án này tiếp tục được trình thành ủy xin ý kiến.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tất Thành Cang đã có bút phê đồng ý.
Phiên tòa sẽ xét xử 20 bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo đã có hành vi sai phạm khi Sadeco bán 9 triệu cổ phần với giá rẻ cho công ty Nguyễn Kim.
Dẫn đến thất thoát cho Sadeco 1.103 tỷ đồng, trong đó Ủy ban Nhân dân Tp Hcm thiệt hại 485 tỷ đồng.
Vốn Thành ủy Tp hcm là 184 tỷ đồng, phần còn lại là thiệt hại của các cổ đông.
Ông Tất Thành Cang trong vụ án này bị xét xử tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Với cáo buộc phải chịu trách nhiệm đối với số tiền thất thoát thiệt hại là 184 tỷ đồng.
Về tội danh tham ô tài sản có bị cáo Tề Trí Dũng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị Sadeco.
Bị viện kiểm sát cáo buộc chiếm đoạt trên 1,7 tỷ đồng.
Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc Sadeco có hành vi ký đề xuất chi tiền và nhận tiền.
Sau đó chuyển lại cho Dũng, tạo điều kiện cho các cá nhân chiếm đoạt tiền nhà nước.
Số tiền tham ô trong vụ án là 4,7 tỷ đồng. Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 27 tháng 12 đến ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Trong chiều nay 27 tháng 12.
Đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đang tạm giữ 4 đối tượng.
Trong một băng nhóm chuyên dùng súng kích điện để bắt trộm hàng trăm con chó trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Thành Lộc sinh năm 2004, Nguyễn Tấn Duy sinh năm 2003, Nguyễn Trọng Nhân sinh năm
Và Lê Anh Hào, sinh năm 2003, cùng ngụ huyện Hóc Môn, đều là những đối tượng trẻ tuổi, không có công ăn việc làm ổn định.
Nên rủ nhau đi bắt trộm chó để bán kiếm tiền tiêu xài.
Trong đó Lê Anh Hào được xác định là kẻ cầm đầu.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng khai nhận trong khoảng 2 tháng nay.
Hào lên mạng mua bình ắc quy dây kích về chế súng điện và phát cho cả nhóm.
Sau đó cùng nhau rão quanh các tuyến đường thuộc địa bàn huyện Hóc Môn từ khoảng 4 đến 7 giờ sáng.
Khi thấy chó đi ngoài đường, cả nhóm dùng súng bắn gây tê, sau đó gom bỏ vào bao.
Trung bình mỗi ngày bốn đối tượng trộm được từ 10 đến 12 con chó.
Toàn bộ số chó trộm được, cả nhóm tiêu thụ tại chợ chó đường Tô Ký, quận 12.
Sau đó chi tiền để tiêu xài cá nhân.
Ngoài ra, nhóm này cũng trang bị sẵn bình hơi cay, sẵn sàng chống trả lại người dân hoặc lực lượng chức năng khi bị truy đuổi.
Hiện công an đang mở rộng điều tra xử lý nhóm đối tượng này theo quy định của pháp luật.